Những thông tin về áp thấp nhiệt đới và tình hình sau mưa lũ tại một số địa phương.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của vùng áp thấp và mưa lũ lớn.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp.
Để lên phương án ứng phó và đưa ra các giải pháp cụ thể.
Hiện hầu hết các hồ thủy điện lớn ở khu vực phía Bắc đã đầy nước cần xả lũ.
Hồ Hòa Bình đã mở một cửa xả đáy vào ngày 5 tháng 10.
Bên cạnh đó, hiện trên khu vực Biển Đông đang xuất hiện một vùng áp thấp.
Cách bờ biển từ Bình Định đến Khánh Hòa 330 km về phía đông.
Do đó mưa lớn sẽ xuất hiện trên cả nước.
Mưa to đến rất to sẽ tập trung ở Trung Bộ, có diễn biến phức tạp và khả năng kéo dài cao.
Theo báo cáo, hiện có hơn 1.000 tàu cá, hơn 950 hecta nuôi trồng thủy sản.
Và gần 220.000 lồng bè nằm trong khu vực dự kiến ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Chỉ về tài sản mà còn kể cả là con người.
Chú tránh khi mà có tình huống mà phức tạp, gió lớn là phải đảm bảo thực hiện nghiêm chỉnh.
Cái chỉ đạo của chính quyền địa phương.
Bên cạnh đó, khách du lịch bắt đầu quay trở lại sau dịch COVID-19.
Các địa phương cần chú trọng bảo đảm an toàn.